Sáng ngày 16 tháng 2, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã huy động lực lượng gần 600 người.
Bao gồm quân đội, cán bộ công chức và đoàn viên thanh niên hỗ trợ nông dân thu hoạch hồ tiêu.
Được biết, cây hồ tiêu của các hộ dân trên địa bàn bốn xã Quảng Thành, Bầu Trinh, Kim Long, Láng Lớn.
Của huyện Châu Đức đang vào mùa chín rộ nhưng có nhiều chủ hộ không thuê được nhân công thu hoạch.
Người dân lo ngại nếu không thu hoạch đúng thời điểm, cây hồ tiêu sẽ bị suy kiệt.
Lâu dần ảnh hưởng đến những mùa vụ sau hoặc dẫn đến chết vườn tiêu.

Mừng bằng công đâu. Giờ rụng quá trời, như anh em lực lượng lên mà phụ là trong gia đình cảm ơn rất là nhiều, mừng dữ lắm. Cảm ơn bên đảng ủy và bên ủy ban của huyện Châu Đức, trước nữa là tỉnh Vũng Tàu.
Rất cảm ơn.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, huyện ủy Châu Đức đã có văn bản khẩn gửi các lực lượng chức năng yêu cầu hỗ trợ người dân thu hoạch tiêu.
Ngay sau khi văn bản được gửi đi.
Đã được sự đồng thuận cao của các ban ngành địa phương, đặc biệt là nhân dân.
Đây là việc làm hết sức nhanh chóng và kịp thời, thể hiện sự quan tâm sâu sát của chính quyền địa phương đối với nông dân.